Hỏa hoạn làm kho chứa đạn phát nổ. Ngọn lửa bùng phát tại kho chứa 75.000 tấn đạn vào chiều ngày 7 tháng 10. Hơn 400 nhân viên cứu hỏa đã chiến đấu đến tối để dập tắt ngọn lửa.
Nhà chức trách cho biết có 5 người bị thương và không có ai thiệt mạng.
Bộ Tình trạng Khẩn cấp Nga cho biết lửa bùng cháy tại đám cỏ khô khiến đạn trong kho liên tục phát nổ.
Ủy ban điều tra cho biết họ đã mở điều tra hình sự về khả năng có vi phạm trong việc quản lý vũ khí.
Ban tổ chức Olympic Tokyo cho biết sẽ giảm khoảng 30 tỷ yên, tương đương với 2,8 tỷ đô la Mỹ kinh phí.
Nhằm thực hiện mục tiêu thu gọn quy mô tổ chức, Thế vận hội 2020 đã hoãn đến năm 2021 do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Ban tổ chức Thế vận hội đã quyết định thu gọn quy mô tổ chức, điều chỉnh giảm kinh phí của 52 hạng mục.
Những hạng mục chủ yếu bị giảm bao gồm điều chỉnh số lượng các cơ sở tạm tại hội trường và hệ thống chiếu sáng.
Điều chỉnh số lượng nhân viên phục vụ đại hội, điều chỉnh kế hoạch cải tạo khu vực thi đấu và làng vận động viên.
Điều chỉnh lễ rước đuốc và cắt giảm 10 mười năm số lượng người tham gia.
Trước khi ban tổ chức quyết định hoãn Thế vận hội, tổng kinh phí tổ chức ước tính lên đến 1.350 tỷ yên.
Các chuyên gia cho rằng dù nỗ lực để giảm kinh phí, nhưng do khoản phát sinh từ việc kéo dài.
Duy trì số lượng các bộ môn thi đấu mà ban tổ chức đã ký kết với đối tác, hiệu quả từ các biện pháp này là không cao.
Cách đây ít giờ, Viện Hàn Lâm Thụy Điển đã xướng tên nữ nhà thơ Louise Glück, người Mỹ.
Là chủ nhân của giải thưởng Nobel Văn học năm 2000.
Đây là giải Nobel thứ tư.
Được công bố trong mùa giải Nobel năm nay.
Theo Viện Hàn lâm Thụy Điển, nhà thơ Louise Glück được vinh danh vì giọng thơ của bà không thể nhầm lẫn.
Mang vẻ đẹp đơn sơ. Thi ca của bà đậm cảm xúc, thường dựa vào lịch sử, tự nhiên.
Để truyền tải những trải nghiệm cá nhân và đời sống hiện tại.
Thơ của bà còn mô tả bản thể, sự khát khao với đặc trưng là cách biểu đạt thẳng thắn nỗi buồn và sự cô độc.
Bà Clark đang giữ vai trò là chủ tịch Viện Hàn lâm các nhà thơ Mỹ.
Đến nay, nữ thi sĩ đang sở hữu 12 tuyển tập thơ và giành nhiều giải thưởng văn chương lớn.
Trong đó có huy chương nhân văn quốc gia, giải thưởng sách quốc gia và giải thưởng của Hội phê bình sách quốc gia.
Năm 2003 và hai nghìn.
Bà được vinh danh là thi sĩ chính thức, đại diện cho nước Mỹ và nền thi ca Mỹ. Nhật Bản.
huy chương nhân văn quốc gia giải thưởng sách quốc gia và giải thưởng của hội phê bình sách quốc gia giải thưởng của hội phê bình sách quốc gia và giải thưởng của hội phê bình sách quốc gia